Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành khung hành động đổi mới cơ chế chính sách đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long với ba trụ cột.
Trụ cột thứ nhất đổi mới hoạt động điều phối vùng thông qua thể chế, cơ chế mạnh hơn.
Trụ cột thứ hai, cải cách cơ chế chính sách liên ngành, liên tỉnh, tích hợp theo không gian.
Trụ cột thứ ba, tài chính bền vững cho đầu tư xanh và hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Kế hoạch Đầu tư, Tài chính, Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch, bố trí đủ kinh phí và nhân lực để triển khai thực hiện các hành động chính sách.
Tại khung hành động đổi mới cơ chế, chính sách đối với vùng đồng bằng sông Cửu Long.